Bất chấp quy định về giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh, sau khi nhậu xong.
Hai người đàn ông chạy xe máy ra đường không đội mũ bảo hiểm, không đeo khẩu trang.
Còn nẹt bô thách thức lực lượng chức năng.
Khi công an phường đến nhắc nhở, các đối tượng này đã dùng vũ lực tấn công lực lượng chức năng.
Ba đối tượng là Trần Văn Chí, Nguyễn Ngọc Giáp và Trần Văn Vinh cùng tạm trú.
Tại phường An Bình, thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã bị bắt giữ về tội chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 30 tháng 8, Đại úy Nguyễn Tất Sửu và Thượng úy Huỳnh Thanh Tuấn.
Cán bộ công an phường An Bình, thành phố Rạch Giá đang cùng với đoàn lấy mẫu xét nghiệm sàng lọc covid.
Trong cộng đồng ở trên địa bàn khu phố 3 phường An Bình, phát hiện Giáp và Vinh đang chạy xe máy nẹt bô.
Vi phạm an toàn giao thông và quy định giãn cách xã hội nên tiến hành nhắc nhở.
Chẳng những không chấp hành, Vinh và Giáp cùng với Trí đang ở trọ gần đó đã dùng vũ lực tấn công đại úy Sửu.
Và thượng úy Tấn đã làm cho đại úy Sửu bị thương ở đầu.
Sau khi bị khống chế bắt giữ tại cơ quan công an, Trí, Giáp và Vinh khai nhận trưa ngày 30 tháng 8.
Vinh và Giáp có đến nhậu tại nhà trọ của Trí.
Sau đó Vinh, Giáp lên xe máy thì gặp công an phường nhắc nhở do không đội mũ bảo hiểm.
Vì có men rượu nên đã không kiềm chế được bản thân, cùng nhau hành hung hai cán bộ công an phường.
Trong khi đó, Công an huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên vừa bắt giữ nhóm đối tượng đánh nhau.
Bằng hung khí nguy hiểm.
Đào Đức Thành ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Trần Văn Thực ở xã Hồng Nam.
Thành phố Hưng Yên đã xảy ra mâu thuẫn với nhau nên hai đối tượng rủ nhóm thanh niên.
Khiêu khích và hỗn chiến với nhau.
Các đối tượng đã dùng dao phóng lợn, tuyếp sắt, chai thủy tinh, gạch đá đánh nhau.
Hậu quả khiến cho Phạm Văn Hải ở xã Thiện Phiến, huyện Tiên Lữ và Đào Đức Thành bị thương.
Phải đưa đi bệnh viện điều trị.
Điều đáng nói, các đối tượng tuổi đời còn rất trẻ, chỉ từ 15 đến 25 tuổi.
Nhưng liều lĩnh, manh động, đặc biệt còn tụ tập thành nhóm khi tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đang diễn biến phức tạp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tiên Lữ đã ra quyết định tạm giữ 8 đối tượng.
Chưa đủ 18 tuổi và củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hai đối tượng cùng với tăng vật là gần 2 kg ma túy, súng đạn vừa bị công an tỉnh Bình Phước bắt giữ.
Trước đó vào ngày 17 tháng 8, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phối hợp.
Với phòng cảnh sát cơ động công an huyện Đồng Phú và công an thị trấn Tân Phú bắt giữ đối tượng.
Nguyễn Thế Viên, 33 tuổi, trú tại huyện Đồng Phú cùng với tang vật là hơn 1,9 kg ma túy.
Khám xét nơi ở của Viên, cơ quan công an thu giữ một khẩu súng.
Tiếp đó, khi thực hiện lệnh bắt khám xét khẩn cấp Lê Minh Trực, đối tượng này đã không hợp tác.
Khóa trái cửa và cố thủ trong nhà. Lực lượng công an đã phải phá cửa vào khống chế bắt giữ đối tượng.
Khám xét nơi ở của Trực, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tăng vật gồm ma túy đá, súng và đạn.
Mới đây, Công an huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc vừa phát hiện một hộ gia đình trên địa bàn.
Có trồng hàng trăm cây cần sa trái phép xung quanh nhà của gia đình mình.
Kiểm tra khu vườn trước nhà ở và khu vườn sau gian nhà thờ của hộ gia đình ông Nguyễn Văn Hộ.
Ở xã Hoàng Đan, huyện Tam Dương, lực lượng công an đã phát hiện nơi này có trồng trái phép.
Một số lượng lớn cây cần sa, công an huyện Tam Dương đã lập biên bản, đồng thời tiến hành nhổ bỏ.
Qua kiểm đếm có tổng cộng 112 cây cần sa, chiều cao từ 50 cm đến 2 m.
Bước đầu ông Hội khai nhận vì cho rằng loại cây này tốt cho sức khỏe nên đã xin hạt giống cây cần sa này.
Từ một người bạn ở tỉnh Hà Giang về để trồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang cho biết đang tạm giữ hình sự.
Nguyễn Hoàng Sang và Nguyễn Thanh Việt cùng chú tại khóm Trung Hưng, phường Mỹ Thới.
Thành phố Long Xuyên để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận vào khoảng 21 h ngày 31 tháng 8, Sang rủ Việt đi trộm cắp tài sản.
Bán lấy tiền tiêu xài, mua ma túy sử dụng. Khi đến khu vực khóm Tây Thạnh, phường Mỹ Thới.
Phát hiện một nhà kho bên trong có chứa nhiều tài sản, Sang đã lấy một cây kìm mang theo đưa cho Việt.
Cắt rào lưới rồi đột nhập vào trong kho lấy trộm.
Một máy phát hiện và một máy cắt cỏ để đưa lên xe mô tô trở về nhà.
Trên đường phát hiện tổ công tác của công an phường Mỹ Thới đang trên đường tuần tra.
Sang và Việt đã bỏ lại xe mô tô và tài sản vừa trộm được. Tổ công tác liền truy đuổi và bắt giữ Sang.
Còn Việt kịp thời chạy thoát. Thấy không thể trốn thoát, chiều ngày hai tháng 9.
Việt đã đến công an phường Mỹ Thới đầu thú.
Trước diễn biến của tình hình dịch hiện nay, Hà Nội đã quyết định sẽ thiết lập 3 vùng.
Theo mức độ nguy cơ.
Dịch covid mười chín sau đợt giãn cách thứ ba.
Cụ thể, thiết lập 3 vùng theo nguyên tắc phân vùng phù hợp với mức độ nguy cơ của dịch.
Và đặc điểm địa lý dân cư sinh hoạt sản xuất theo hướng các vùng nội đô.
Khu vực mật độ dân cư cao, tập trung các cơ quan doanh nghiệp, cơ sở kinh doanh dịch vụ.
Vùng phía Bắc sông Hồng tập trung các cơ sở sản xuất công nghiệp và vùng phía Tây.
Phía nam thành phố tập trung các khu vực sản xuất nông nghiệp.
Trên cơ sở phân vùng đánh giá các khu vực có nguy cơ rất cao vùng đỏ.
Để tiếp tục thực hiện nghiêm giãn cách xã hội theo mức cao hơn chỉ thị 16.
Với nguyên tắc ai ở đâu ở đó để khoanh vùng truy vết, xử lý dập dịch triệt để.
Tại các khu vực nguy cơ cao, vùng cam và nguy cơ thấp hơn, vùng xanh.
Điều chỉnh các biện pháp ở mức cao hơn nguyên tắc chỉ thị 15 của Thủ tướng.
Để tổ chức phục hồi sản xuất kinh doanh và hỗ trợ các khu vực vùng đỏ.
Bảo đảm khoa học, kiểm soát chặt chẽ, phù hợp với tình hình dịch bệnh tại địa phương.
Bên cạnh đó, chia sẻ khó khăn với học sinh, phụ huynh các cấp.
Lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội cho biết.
Thành phố sẽ giảm 50% học phí các cấp trong năm học hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một.
Với tổng số tiền khoảng 900 tỷ đồng.
Thưa quý vị, hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế, sáng ngày hôm qua.
Mùng 2 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, dự án bệnh viện tại nhà.
Đã chính thức ra mắt với tổng đài chăm sóc sức khỏe tại nhà.
1900 1277 nhằm kịp thời hỗ trợ điều trị bệnh nhân vượt qua giai đoạn khó khăn.
Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện có khoảng 83.000 F0 đang tự cách ly điều trị tại nhà.
Trong đó nhiều bệnh nhân lo lắng vì chưa tiếp cận ngay được với các dịch vụ y tế tại chỗ.
Tổng đài 1900 1277 ra đời sẽ kịp thời hỗ trợ F0 tiếp cận với đội ngũ y bác sĩ.
Để được tư vấn về y tế cũng như được hỗ trợ thuốc men, oxy.
Và các dịch vụ cần thiết khác.
Sau 3 tuần hoạt động, dự án bệnh viện tại nhà đã hỗ trợ điều trị cho khoảng 2.000 F.
Với sự hỗ trợ của khoảng 250 y bác sĩ tình nguyện.
Và nguồn tài trợ từ quỹ hỗ trợ từ thiện của chính phủ.
Sắp tới, dự án sẽ mở rộng địa bàn sang Bình Dương.
Ngoài hoạt động hỗ trợ chăm sóc F, dự án sẽ hỗ trợ điều trị cho các bệnh lý mãn tính khác.
Đây cũng là hoạt động thiết thực hưởng ứng thông điệp 5T của Bộ Y tế.
Tuân thủ 5K, test COVID-19, tiêm chủng, thực phẩm đầy đủ tại nhà và thầy thuốc đến tận nhà.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc, lực lượng công an biên giới Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Đã và đang triển khai quyết liệt nhiều biện pháp vừa đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự.
Vừa tích cực thực hiện tốt công tác phòng chống dịch, góp phần cùng với các cấp các ngành.
Và nhân dân các dân tộc trên địa bàn huyện để phòng ngừa, ngăn chặn.
Và hạn chế tối đa sự lây lan của dịch bệnh covid mười chín.
Trong cộng đồng, bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín được đặt trên tuyến tỉnh lộ 681.
Đoạn giáp danh giữa xã Quảng Tân với thị trấn Kiến Đức, huyện Đắk Lấp.
Đây là chốt cửa ngõ ra vào huyện Tuy Đức.
Mỗi ngày, lực lượng công an và các ngành chức năng kiểm soát hơn 500 lượt người.
Và phương tiện qua lại chốt chủ yếu là người dân ở hai địa phương giáp danh.
Mặc dù điều kiện ăn ở sinh hoạt còn nhiều khó khăn vất vả.
Thời tiết khắc nghiệt, môi trường làm việc tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhưng các lực lượng tuyến đầu, công an, xã đội, y tế vẫn ngày đêm miệt mài bám chốt.
Bám cơ sở, thực hiện tốt nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và kiểm soát người và phương tiện qua lại chốt.
Nhằm thực hiện các biện pháp phòng chống dịch hiệu quả, góp phần phòng ngừa, ngăn chặn và đẩy lùi dịch bệnh. Thực hiện nhiệm vụ được giao tại chốt đây là công an huyện đã phối hợp.
mặc dù điều kiện ăn ở sinh hoạt còn nhiều khó khăn vất vả chủ yếu là người dân ở hai địa phương giáp danh

mặc dù điều kiện ăn ở sinh hoạt còn nhiều khó khăn vất vả chủ yếu là người dân ở hai địa phương giáp danh
Tính đến nay, trên địa bàn huyện Tuy Đức ghi nhận 9 trường hợp nhiễm covid mười chín.
Đây là những ca bệnh từ các tỉnh phía Nam về địa phương và được cách ly tập trung ngay.
Để làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn, 7 chốt kiểm dịch đặt ở các tuyến đường cửa ngõ ra vào huyện đã được thiết lập.
Nhằm kiểm soát tốt người và phương tiện ra vào địa bàn, nhất là các trường hợp công dân ở các vùng dịch trở về địa phương.
Để kịp thời phòng ngừa, ngăn chặn và triển khai các biện pháp phòng chống dịch cũng như góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Đến nay trên địa bàn huyện Tuy Đức là chỉ có 8 ca trong khu cách ly tập trung.
Cái số này thì từ các vùng dịch ở các địa bàn khác về và đã được cách ly tập trung ngay tại trung.

Cho nên là cái tình hình về công tác phòng chống dịch là ở trên địa bàn Tuy Đức là cơ bản được đảm bảo.
Đạt được, có được cái kết quả như vậy thì trước hết là công an huyện đã chỉ đạo cho các đội nghiệp vụ cũng như lực lượng công an các xã triển khai tốt cái nhiệm vụ phòng chống dịch.
Và cũng đồng thời là tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân để làm sao mà mọi người nâng cao ý thức cảnh giác để làm tốt công tác phòng chống dịch trên địa bàn.
Bên cạnh song song.
Với nhiệm vụ phòng chống dịch như vậy thì công an huyện cũng đã triển khai cái lực lượng từ các đội nghiệp vụ và công an các xã để đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Vượt lên những khó khăn vất vả, mỗi cán bộ chiến sĩ công an huyện Tuy Đức vẫn đang trực tiếp ngày đêm căng mình thực hiện nhiệm vụ kép.
Vừa bảo đảm an ninh trật tự, vừa làm tốt công tác phòng chống dịch, tất cả vì sự bình yên và hạnh phúc của nhân dân, trở thành điểm tựa vững vàng cho người dân nơi biên cương của Tổ quốc.
Tối ngày 2 tháng 9, đội 5 phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tp Hà Nội đã phát hiện và thu giữ hàng trăm hộp thuốc điều trị COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Đây là kết quả đấu tranh theo chuyên đề của Công an thành phố về việc tăng cường đấu tranh với các hành vi buôn bán trang thiết bị, vật tư y tế phục vụ phòng chống dịch bệnh COVID-19 không đảm bảo chất lượng.
Khoảng 17 h ngày 2 tháng 9 năm 2021, tại khu vực B1 làng quốc tế Thăng Long, phường Dịch Vọng.
Quận Cầu Giấy, lực lượng chức năng đã bất ngờ khám xét một ô tô con màu đỏ, phát hiện trên xe đang vận chuyển gần 500 hộp thuốc tây.
Chủ hàng là Nguyễn Thu Huyền và Trịnh Trung Kiên đều sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại quận Cầu Giấy, Hà Nội cho biết đây là thuốc điều trị COVID-19 nhưng không xuất trình được bất kỳ giấy tờ nào liên quan.
Không phải là vận chuyển thuê mà là người ta chỉ nhờ giúp.
Có người bạn ở bên Nga bảo là nếu mà tiện đường từ Long Biên về thì qua chở giúp cho mấy cái hộp này.
Phải đưa cho có người nhận khu B1 ở làng quốc tế Thăng Long.
Mình cũng không nắm được nó là sản phẩm.
Cũng là cái sai sót của mình, bởi vì là mình cũng biết là bảo là chở mấy cái hộp này vào trong nó cũng giống như là người nhà ví dụ có thể nhờ nhau cái việc đấy thì cũng không, mình cũng không để ý.
Qua kiểm đếm, cơ quan chức năng thu giữ hai loại thuốc điều trị COVID-19 khác nhau, loại 40 viên trên hộp và 50 viên trên hộp.
Sau khi đấu tranh làm rõ, chủ hàng khai nhận thu mua các hộp thuốc trôi nổi trên mạng xã hội.
Với giá giao động từ 1 đến 1,5 triệu đồng tùy loại.
Sau đó giao bán trên mạng xã hội với giá gấp 3 lần để kiếm lời.
Hiện nay toàn bộ thuốc này là đều do nước ngoài, mà cụ thể đây là do Nga sản xuất.
Chưa được cơ quan chức năng Việt Nam cho phép nhập khẩu.
Và cũng chưa có cơ quan chức năng của Việt Nam kiểm định về cái chất lượng cũng như tác dụng của cái loại thuốc này trên thị trường.
Cho nên là.
Chưa chứng minh được cái tác dụng gì cả.
Cho nên nếu khi người tiêu dùng mua vào và sử dụng, thứ nhất là không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thứ hai, loại thuốc chưa được kiểm định chất lượng, có nguy cơ ảnh hưởng rất nghiêm trọng đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Theo cơ quan công an, để trốn tránh sự phát hiện kiểm tra, hầu hết các giao dịch.
Chủ hàng đều thực hiện trên các hội nhóm kín như Zalo, Facebook và xé lẻ để tiêu thụ qua nhiều đầu mối khác nhau.
Gây không ít khó khăn trong công tác điều tra phát hiện.
Cũng trong ngày 2 tháng 9.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an thành phố Hà Nội đã bắt quả tang phát hiện Nguyễn Thúy Hường.
Sinh năm 1974, có hộ khẩu tại Ngũ Hiệp, Thanh Trì, Hà Nội.
Đang trên đường vận chuyển tiêu thụ gần 300 hộp thuốc điều trị COVID-19 như thế này.
Hiện lực lượng chức năng đã tiến hành niêm phong và thu giữ toàn bộ số hộp thuốc trên.
Để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.
Tại tỉnh Bạc Liêu, những ngày qua, lực lượng công an không chỉ căng mình để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Mà còn bảo đảm giữ vững tình hình an ninh trật tự trên địa bàn, bảo vệ cuộc sống bình yên cho người dân.
Bằng chứng là nhiều vụ trộm cắp tài sản của người dân trong mùa dịch đã được lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Nhanh chóng điều tra xác minh và bắt giữ đối tượng gây án, trả lại tài sản cho bị hại.
Lê Văn Côi sinh năm 2001 và Tiền Thanh Long sinh năm 2004 cùng trú tại huyện Vĩnh Lợi.
Đây là hai đối tượng vừa được công an thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu mời lên làm việc.
Vì có liên quan đến một vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Qua đấu tranh khai thác, công an thị trấn Châu Hưng tiếp tục mời thêm 4 đối tượng khác liên quan đến vụ án.
Một vụ án khác vừa mới xảy ra tại thành phố Bạc Liêu.
Năm đối tượng đột nhập vào nhà dân đang xây dựng, lấy trộm một chiếc TV, một quạt điều hòa.
Cùng nhiều loại đồ dùng khác, tổng trị giá khoảng 60 triệu đồng.
Khi chưa kịp đem số tài sản này đi tiêu thụ thì bọn chúng đã bị công an thành phố Bạc Liêu phát hiện và bắt giữ.
Úc. Thời gian qua thì lợi dụng cái tình hình giãn cách xã hội để phòng chống dịch bệnh Covid-19.
Một số đối tượng đã lợi dụng để thực hiện các vụ trộm cắp tài sản gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Thì phương thức thủ đoạn của đối tượng này thì lợi dụng các cơ sở kinh doanh như quán ăn, quán cà phê, karaoke.
Hoặc các cửa hàng buôn bán khác cũng như là người dân là về quê tránh dịch, không có người trông coi.
Các đối tượng này đã đột nhập và lấy trộm tài sản có giá trị.
Vụ trộm cắp tài sản liên quan đến 40 đối tượng.
Đây là con số thống kê các vụ án bị triệt phá từ tháng 7 đến nay của Công an tỉnh Bạc Liêu.
Ngoài việc đấu tranh xử lý các đối tượng trộm cắp tài sản, lực lượng công an các cấp trong tỉnh Bạc Liêu.
Còn đẩy mạnh tuyên truyền, nâng cao ý thức cho người dân, vừa thực hiện tốt công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Vừa bảo đảm tài sản cho gia đình và những người xung quanh. Thì lực lượng cảnh sát hình sự đã kết hợp với tổ 238, lực lượng cảnh sát cơ động tuần tra 24/4 để khép kín cái địa bàn. Thì đồng thời thường xuyên trao đổi.

Trông coi thì phải phá cửa cẩn thận và lắp đặt camera hoặc thiết bị chống trộm khi phát hiện đối tượng nghi vấn.
Thì kịp thời báo nhanh cho cơ quan công an gần nhất.
Trước những thủ đoạn liều lĩnh của các đối tượng trộm cắp tài sản, đặc biệt là trong mùa dịch bệnh như hiện nay.
Ngoài sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng công an, mọi người dân cần có biện pháp phù hợp để bảo vệ tài sản của mình.
Không tạo điều kiện để các đối tượng có thể ra tay thực hiện hành vi trộm cắp, góp phần bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đến trưa nay, lực lượng công an đã tìm thấy thi thể hai nạn nhân bị vùi lấp sau vụ nổ kinh hoàng xảy ra tại xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam.
Vào lúc 6 giờ 15 phút sáng nay, tại nhà ông Nguyễn Minh sinh năm 1965, trú tại thôn Phường Thuốc, xã Tiên Phong, huyện Tiên Phước.
Đã xảy ra một vụ nổ khiến căn nhà hai tầng sập đổ hoàn toàn.
Một số căn nhà của người dân lân cận bị rơi cửa nứt tường do chấn động từ vụ nổ gây nên.
Thời điểm xảy ra vụ nổ, trong nhà có ông Minh và vợ là bà Nguyễn Thị Lan, các nạn nhân bị vùi lấp trong đống đổ nát.
Ngay sau khi vụ nổ xảy ra, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường tìm kiếm cứu nạn.
Hàng chục cán bộ chiến sĩ công an đã tham gia tìm kiếm các nạn nhân và đến trưa cùng ngày, thi thể của hai nạn nhân đã được tìm thấy.
Hiện công an tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục phối hợp với lực lượng quân sự để điều tra nguyên nhân vụ nổ.
Bộ Y tế vừa có văn bản gửi Ban nhân dân các tỉnh thành đề nghị các địa phương, đặc biệt là vùng có dịch, cho phép tài xế, nhân viên vận chuyển oxy y tế được ra vào, đi qua những cung đường cấm 24 trên 24 giờ.
Các tài xế, nhân viên vận chuyển oxy y tế phải bảo đảm đầy đủ biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương điều chỉnh thời hạn yêu cầu kết quả đối với giấy xét nghiệm SARS-CoV-2 cho lái xe, nhân viên tham gia vận chuyển.
Đặt trang thiết bị y tế và oxy y tế, tránh các quy định chồng chéo gây chậm trễ, đứt gãy nguồn cung ứng vật tư y tế, đặc biệt là oxy y tế phục vụ phòng chống dịch COVID-19.

Hiện nguy cơ cao về số ca mắc.
Để giữ vững vùng xanh, hóa xanh dần vùng đỏ.
Trong từng khu dân cư, công tác giám sát, ngăn chặn dịch xâm nhập luôn được nâng cao.
Nếu một bộ phận người dân chủ quan, chỉ cần ghi nhận một ca mắc.
Sẽ trở thành vùng vàng, thậm chí là vùng đỏ.
Muốn giữ vững được cái vùng xanh thì chúng tôi đã tổ chức.
Tuyên truyền cho đến từng hộ dân về cái 5K.
Rồi là có bản cam kết để thực hiện là ai ở đâu ở đó, không ra khỏi nhà.
Để làm sao tốt nhất phòng được dịch và để giữ vững cái vùng xanh này cho đến khi hết dịch.
Bản thân cảnh sát khu vực sẽ phối hợp với ban điều hành.
Là thường xuyên kiểm tra và nhắc nhở các hộ dân.
Để cho mỗi hộ dân là đều nâng cao ý thức để phòng chống dịch.
Nếu yêu cầu phòng chống dịch trong thời gian dài.
Thì mỗi hộ dân là đều phải chấp hành là ai ở đâu ở đó.
Sau 18 ngày.
Phong tỏa, Đà Nẵng đã đạt được hai mục tiêu cơ bản quan trọng.
Đó là cắt được chuỗi lây nhiễm và bóc tách được F ra khỏi cộng đồng.
Số ca mắc ghi nhận cũng giảm đáng kể.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố cũng lên kế hoạch phân vùng quản lý.
Riêng tại khu vực kiệt hẻm có chùm ca bệnh hộ gia đình.
Cần chủ động thực hiện ngay các biện pháp giãn dân và test nhanh.
Để tránh lây nhiễm chéo trong khu dân cư.
Đặc biệt, công tác siết chặt bên ngoài và trong khu phong tỏa.
Cũng được siết chặt hơn.
Tuyệt đối không để lọt nguồn lây từ vùng đỏ sang vùng xanh.
Chúng tôi là cũng là huy động lực lượng cảnh sát khu vực.
Cũng như là anh em cán bộ chiến sĩ công an phường bảo vệ dân phố.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát tất cả các chỗ vùng đỏ này.
Và nỗ lực để cho cái vùng đỏ này sẽ hóa thành vùng xanh.
Không để cho lây nhiễm chéo nó xảy ra trong thời gian tới.
Lộ trình thứ hai thì chúng tôi sẽ tiến hành tuần tra.
Tại các kiệt hẻm ở các khu dân cư.
Thì song song với đó là chúng tôi sẽ phát thanh loa tuyên truyền.
Và yêu cầu người dân không ra khỏi nhà để đảm bảo công tác phòng chống.
Dịch Covid 19 thành phố đảm bảo.
Trên cơ sở kết quả 20 ngày giãn cách, ngày 5 tháng 9 tới đây.
Dựa trên bản đồ dịch tễ phân loại theo từng vùng.
Đà Nẵng sẽ mở lại một số hoạt động thiết yếu.
Tuy nhiên, toàn dân phải thực hiện nghiêm ngặt theo phương châm.
Mọi nhà cửa đóng then cài.
Và mỗi người dân phải tự ý thức được việc bảo vệ mình trước dịch bệnh.